Dự kiến vào ngày 27 tháng 12, giới chức y tế các bang ở Ấn Độ sẽ tổ chức diễn tập giả định về sự sẵn sàng của cơ sở hạ tầng bệnh viện trong ứng phó với dịch COVID-19 trong bối cảnh số ca bệnh có khả năng gia tăng trong thời gian nghỉ lễ.
Hiện chưa rõ xác định cuộc diễn tập sẽ bao gồm những nội dung gì, song người đứng đầu cơ quan y tế các bang được yêu cầu đích thân giám sát và xem xét sự sẵn sàng của tất cả cơ sở hạ tầng cũng như đảm bảo có đủ lượng thuốc thiết yếu. People are fully vaccinated against COVID-19, only a quarter have received a booster shot. Epidemiologists say immunization is crucial to managing a virus that's here to stay. It's preparing more guidelines for the
Trong khi chứng kiến số ca mắc COVID-19 hàng ngày giảm đều đặn trong những tháng gần đây, Ấn Độ lo ngại về tình hình bùng phát COVID-19 ở các quốc gia khác và khả năng dịch bệnh trở nên tồi tệ hơn trong kỳ nghỉ lễ.
Dự kiến Ấn Độ sẽ xét nghiệm PCR bắt buộc với du khách từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore và Thái Lan nhập cảnh vào nước này.
Bất kỳ hành khách nào từ các quốc gia trên nếu có triệu chứng hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 đều sẽ bị cách ly.